Tăng cường hoạt động kiểm tra chất lượng sản phẩm, hàng hóa lưu thông, nhập khẩu.
Khảo sát đánh giá chất lượng hàng hóa trên thị trường, đưa ra biện pháp cảnh báo.
Đối với các loại hàng hóa kém chất lượng, hàng giả, hàng nhái là những nội dung quan trọng.
Được Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng Bộ Khoa học và Công nghệ tập trung thực hiện trong năm vừa qua.
Thông tin trên được đưa ra tại buổi họp tổng kết năm 2018 của Tổng cục tổ chức vào ngày 11 tháng 1 năm 2019. Báo cáo tại lễ tổng kết, đại diện lãnh đạo Tổng cục cho biết, năm 2018, ngoài các nhiệm vụ chuyên môn.
tổng cục tiêu chuẩn đo lường chất lượng bộ khoa học và công nghệ tập trung thực hiện trong năm vừa qua
Điện tử, đồ chơi trẻ em, thực phẩm đóng gói sẵn, vàng, trang sức tại 644 cơ sở.
Kết quả đã xử lý vi phạm tạm dừng lưu thông 41 cơ sở, phạt vi phạm hành chính 14 cơ sở.
Xử phạt 9 cơ sở với tổng số tiền là 200 triệu đồng.
để những hoạt động này tiếp tục phát huy hiệu quả trong năm hai nghìn mười chín
Lãnh đạo Tổng cục cho biết sẽ tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, hậu kiểm, khảo sát.
Và cảnh báo chất lượng sản phẩm hàng hóa và hoạt động đánh giá sự phù hợp.